Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, trên thị trường, thịt gà hiện đang bị bán phá giá.
Đất ở huyện Hoài Đức, Hà Nội đang bị thổi giá.
Đáng chú ý, đề xuất giảm một nửa thời hạn giấy phép lái xe của Bộ Công an.
Đang gây sự chú ý đặc biệt với dư luận.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo CNBC, đồng đô la Mỹ tiếp tục suy yếu với mức giá còn có thể trượt dài trong tương lai.
Tuy nhiên, vị thế là đồng tiền dự trữ thế giới sẽ không bị ảnh hưởng đáng kể.
Bởi nền kinh tế Mỹ đang hoạt động tương đối vượt trội so với khu vực đồng euro và Nhật Bản.
Tại thị trường quốc tế, chỉ số USD Index tiếp tục lao xuống mức thấp nhất trong 27 tháng qua.
chỉ còn chín mươi hai bốn trăm bảy mươi bảy
Kể từ tháng 6, đồng đô la Mỹ trượt giá 6,6% so với đồng euro.
Trên thị trường tự do, đô la Mỹ được giao dịch ở mức 23.220 đến 23.270 đồng một đô la Mỹ.
Giá mua giảm 10 đồng, còn giá bán không đổi.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, thị trường điện máy đang giảm giá sâu để kích cầu người tiêu dùng.
Tuy nhiên, trước cơn bão giảm giá, người tiêu dùng nên tìm hiểu kỹ sản phẩm để có sự lựa chọn thích hợp.
Nhiều mẫu TV đến từ các thương hiệu lớn như Samsung, LG, Sony đang được giảm giá tới 40.
Smart TV Samsung đang được bán với giá 7 triệu 990 nghìn đồng.
Nhiều mẫu điều hòa đang được giảm giá khá sâu.
Điều hòa Samsung được giảm giá 42% từ 13,4 triệu đồng xuống còn hơn 7,7 triệu đồng.
Ngoài ra các loại máy giặt cũng được khuyến mãi từ 20 đến.
Từ đầu năm đến nay, giá gà công nghiệp thường xuyên ở mức dưới giá thành khiến người chăn nuôi thua lỗ.
Lượng thịt gà nhập khẩu tăng phi mã.
Một số nguồn thịt gà nhập khẩu có dấu hiệu bán phá giá rất rõ ràng.
Nhưng trong nhiều năm qua, Việt Nam vẫn chưa áp dụng biện pháp phòng vệ nào.
Theo Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương, dấu hiệu thịt gà nhập khẩu bán phá giá rất rõ ràng.
Nhất là mặt hàng đùi gà Mỹ, Brazil và Hàn Quốc.
Hiện ba doanh nghiệp là CP Thái Lan, Japfa Indonesia và Everest Malaysia đã chiếm 70% thị phần.
Những doanh nghiệp còn lại có thị phần rất nhỏ.
Giá gà đang ở mức từ 21 đến 22 đồng một kg.
Thịt gà đông lạnh giá dưới 25 đồng một kg.
Trong đó rẻ nhất là đùi gà Defam, giá chỉ 18 đồng một kg.
Bằng những thông tin truyền tai của các môi giới.
Như đất quanh tuyến đường 3,5 đoạn qua huyện Hoài Đức, Hà Nội chuẩn bị được xây dựng.
Đường vành đai 4 và các dự án đô thị sắp được triển khai.
Khiến giá đất ở huyện Hoài Đức, Hà Nội đã tăng lên nhanh chóng.
Đất dịch vụ chưa được giao nhưng bán xuất với giá trên 40 triệu đồng một m.
Trước đây giá chỉ từ 25 đến 27 triệu đồng một mét vuông.
Giá đất tại các khu đô thị Lideco, Nam An Khánh và Vân Canh khoảng từ 18 đến 20 triệu đồng một m hai.
Nay tăng lên từ 30 đến 35 triệu đồng một mét vuông.
Giá đất đã tăng từ 30 đến 40% so với đầu năm.
Việc thổi giá là câu chuyện không mới.
Năm 2018, khi có thông tin Hoài Đức chuẩn bị lên quận.
Giá đất đã được các cò đẩy lên, sau đó trở lại giá thực.
Bộ trưởng Bộ Y tế Singapore đã thông báo rút ngắn thời gian cách ly cho du khách đến từ Việt Nam.
Xuống còn 7 ngày thay vì 14 ngày như quy định.
Cùng với Australia, một số tỉnh ở Trung Quốc, Đài Loan, Macau và Malaysia, Việt Nam là.
Trong những quốc gia có nguy cơ thấp.
Chính vì vậy, Bộ Y tế Singapore đã thông báo rút ngắn thời gian cách ly cho du khách đến từ những quốc gia này.
Xuống còn 7 ngày.
Kết thúc thời gian cách ly, du khách sẽ được xét nghiệm ncov một lần nữa.
Gần đến rằm tháng 7, vàng mã ngày càng ế ẩm khiến nhiều cửa hàng đưa vàng mã lên giao bán trên các trang thương mại điện tử.
Hình thức buôn bán mới này khiến nhiều khách hàng bất ngờ và thích thú.
Tuy nhiên, doanh số bán ra vẫn thấp so với mọi năm.
Mặc dù đã thay đổi hình thức bán hàng từ trực tiếp sang online.
Nhưng mỗi ngày, một cửa hàng chỉ thu về được khoảng từ 300.000 đến 500.000 đồng.
Chưa đủ trả tiền nguyên liệu.
Các chùa và khách lẻ cũng không đặt hàng như mọi năm.
Hiện nay, giá các loại vàng mã từ 8 đến 25 đồng.
Giày dép, quần áo, ô tô và xe máy có giá từ 200.000 đến 500.000 đồng tùy loại.
Quan điểm của nhiều người hiện nay là dùng tiền làm công đức thay vì mua vàng mã.
Đề xuất giảm một nửa thời hạn giấy phép lái xe mà Bộ Công an đưa vào dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Vừa trình lên chính phủ.
Đã gây sự chú ý đặc biệt với dư luận.
Trong khi đó, dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi của Bộ Giao thông Vận tải.
Là đề xuất giữ nguyên thời hạn giấy phép lái xe như hiện nay.
Dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ quy định giấy phép lái xe hạng B, C, D1, D, BE, CE, D1E và DE.
Có thời hạn 5 năm kể từ ngày cấp.
Hiện nay đang có thời hạn 10 năm kể từ ngày cấp.
Các chuyên gia cho rằng cần làm rõ mục đích của đề xuất rút ngắn thời hạn giấy phép lái xe.
Bởi đây là chính sách có tác động đến rất nhiều người.
Cần tránh phiền hà tốn kém cho người dân.
Mà hiệu quả quản lý nhà nước lại không cao.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.